Ngày 10 tháng 12 tại thành phố Cần Thơ, Bộ Xây dựng phối hợp với Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức tại Việt Nam.
Tổ chức hội thảo định hướng phát triển hệ thống đô thị nông thôn tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhằm tham vấn ý kiến của các chuyên gia, các nhà quản lý để thúc đẩy liên kết vùng.
Và thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững vùng đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Các chuyên gia, nhà khoa học và nhà quản lý đã thảo luận các nội dung liên quan đến các vấn đề.
Về chính sách trong quản lý phát triển hệ thống đô thị và nông thôn của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Bảo đảm yêu cầu về kiểm soát quản lý đô thị và nông thôn, phù hợp với các định hướng chính sách phát triển đất nước.
Của vùng đồng bằng sông Cửu Long trong thời gian tới.
Bảo đảm hình thành cơ sở nền tảng để phát triển bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bảo đảm thúc đẩy liên kết vùng, kết nối đồng bộ giữa đô thị và nông thôn trong vùng.